Chỉ số chất lượng không khí AQI ở Hà Nội liên tục ở mức cao trong vài ngày trở lại đây.
Có thời điểm đã lên mức nguy hại, mức nguy hiểm nhất trong thang đánh giá về tác động của chất lượng không khí đến sức khỏe của con người.
Trước tình hình này, các chuyên gia đã đưa ra khuyến cáo ô nhiễm không khí gây ra nhiều bệnh về hô hấp và tim mạch.
Một trang web của Mỹ chuyên cung cấp số liệu ô nhiễm không khí của các thành phố trên thế giới theo từng giờ cho biết.
Chỉ số AQI dùng để đánh giá chất lượng không khí và khả năng tác động đến sức khỏe tại Hà Nội 3 ngày qua là khá cao.
Có thời điểm lên tới 388, mức cao nhất vào lúc 9 giờ ngày 1 tháng 3 năm 2000.
Riêng nồng độ bụi mịn PM 2,5 cao gấp 3 lần mức khuyến cáo theo quy chuẩn quốc gia về chất lượng không khí xung quanh.
Và cao gấp 7 lần so với khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới.
Cũng theo thang đánh giá, nếu chỉ số AQI từ mức 100.
Đến 200 thì chất lượng không khí kém, không tốt cho sức khỏe đối với nhóm nhạy cảm như bệnh nhân về hô hấp, tim mạch.
Nếu AEQ lên tới mức hơn 300 thì chất lượng không khí ở vào mức nguy hại.
Đây cũng là mức nguy hiểm nhất và ở mức này thì tất cả mọi người được khuyến cáo là nên ở trong nhà.
Vâng, trước tình trạng ô nhiễm không khí đang ngày càng nghiêm trọng.
Với diễn biến phức tạp của thời tiết thì chúng tôi cũng khuyến cáo với các bậc phụ huynh là nên đề phòng.
Có các biện pháp phòng tránh thích hợp cho gia đình mình.
Đặc biệt là trẻ nhỏ, không nên đưa trẻ ra ngoài.
Trong những trường hợp cần thiết phải đưa trẻ ra ngoài thì nên có các biện pháp phòng tránh như là đeo kính hay đeo khẩu trang để tránh các bệnh về đường hô hấp.